Các đồng chí và các bạn đang theo dõi chuyên mục Hành trình phá án của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn, trong tháng 8 năm 2014 vừa qua, một vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Án mạng xảy ra trong đêm, hiện trường chỉ có vài dấu vết mơ hồ, không tìm thấy hung khí gây án, nhân chứng lại là một đứa trẻ mới 4 tuổi.
Nhưng bằng trí tuệ sắc bén và sự kiên quyết đấu tranh với tội phạm, các cán bộ chiến sĩ Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Nam Định đã khám phá thành công vụ án này ngay trong đêm.
Sau đây kính mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi.
đêm mười hai tháng tám năm hai nghìn mười bốn
Năm 2014, một vụ án mạng kinh hoàng đã xảy ra.
Hiện trường là một ngôi nhà đóng kín cửa, nhân chứng duy nhất là một cháu nhỏ mới 4 tuổi.
Vụ việc chỉ được phát hiện vào trưa ngày hôm sau khi mọi người nghe tiếng cháu bé khóc trong nhà.

Cháu chết trong nhà chưa rõ nguyên nhân. Sau khi.

Khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm pháp y cho thấy hành vi phạm tội của kẻ thù ác hết sức giả màng.
Nạn nhân bị tấn công mạnh với nhiều thương tích trên người.
Phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Nam Định đã khám nghiệm pháp y hai nạn nhân.
Xác định nguyên nhân thiệt mạng đều là do chấn thương sọ não, vỡ xương hộp sọ.
Ngoài ra, trên người còn rất nhiều thương tích khác.
Các vật chứng thu được tại hiện trường không có phần nào có thể sử dụng làm phòng kính gây án.
Tổ điều tra viên từ Hòa Bình báo về không gặp được Duy.
Nhưng người nhà của Duy xác nhận là Duy có về Nam Định từ 2 ngày trước.
Đến nay vẫn chưa thấy quay lại.
Chi tiết này đầy nghi vấn về Duy càng khiến cho các trinh sát nhận định.
Duy chắc chắn là một nút thắt của vụ án.
Vụ án chưa có lời giải.
Gia đình nạn nhân đau buồn chuẩn bị tang lễ cho hai bà cháu.
Lúc này, một thông tin gây chú ý từ phía gia đình nạn nhân cung cấp.
Khi hay tin bà nội mất.
Cháu nội là Trịnh Thùy Linh.
Chị gái của Trịnh Quang Duy lúc này cũng đang ở Hòa Bình.
Đã bắt xe về Nam Định để chịu tang bà.
Vào lúc 16 giờ chiều.
Người nhà có liên hệ và biết Linh đã về đến Ninh Bình.
Nhưng hiện tại là 22 giờ đêm.
Linh vẫn chưa có mặt tại xã Yên Cường.
Thông tin này ngay lập tức thu hút sự chú ý của các trinh sát.
Và càng đẩy nhận định Trịnh Quang Huy là nghi can số 1 của vụ án lên cao.
Rất có khả năng.
Duy và Linh đã có sự gặp gỡ tiếp xúc.
Và hiện tại có thể đang đi cùng nhau.
Tuy nhiên, hiện không có một ai trong gia đình có thể liên lạc được với Trịnh Thùy Linh.
Hai chị em nó bỏ từ đêm hôm không nhớ rõ ngày.
Nhưng mà cách đây khoảng 2 tháng.
Nó bỏ tôi là nó để thằng em tôi ở nhà là.
Hai chị em nó đi Hòa Bình.
Biểu hiện trước thì nói chung là nó bình thường.
Nó ở với tôi là nó ngoan.
Cái thằng ấy, còn con chị nó trốn đi một lần ở trong Nam thì.
Tết nó không về.
Thế là ra riêng thì nó về.
Thì nó về thì nó cũng xin lỗi tôi.
Thì nó lại ở được thời gian nó lại đi.
Lần theo các mối quan hệ của Trịnh Thụy Linh.
Được biết, Linh có một người quen tên là Ngô Văn Đại.
Trú tại Yên Nhân, Ý Yên.
Đại là một đối tượng thanh niên hư tại địa phương.
Thường bỏ nhà tụ tập tại các quán internet để chơi game.
Lực lượng hình sự tập trung rà soát.
Tại các quán internet trên địa bàn xã Yên Cường.
Và các xã lân cận.
Đến 24 giờ đêm.
Các trinh sát đã tìm thấy Đại.
Tại một tụ điểm internet.
Tiến hành gặp gỡ, lấy lời khai.
Đại thừa nhận có quen biết với hai chị em Linh và Duy.
Nhưng đã nhiều ngày không gặp.
đại đã tìm thấy đại
Cuộc điều tra tưởng chừng đã đi nhầm hướng.
Thì một thông tin quan trọng từ các trinh sát báo về cho biết.
Vào thời điểm gần nửa đêm.
Có ba đối tượng.
Trong đó có một người phụ nữ đi xe máy.
Xuất hiện nhiều lần tại khu vực các xã Yên Thắng, Yên Đồng.
Cách không xa với hiện trường vụ án.
Một trong ba đối tượng có đặc điểm nhận dạng giống với Đại.
Nhận định rất có thể hai người còn lại là Linh và Duy.
Lúc đấy là hơn 22 giờ đêm rồi.
Khi đưa Đại về trụ sở của xã Yên Đồng.
Để chúng tôi đấu tranh khai thác.
Trong vòng 2 tiếng đồng hồ thì Đại khai báo rất quanh co.
Không khai nhận cái việc Đại đã đi cùng với chị Linh.
Và đưa chị em Linh đi trốn.
Tiếp tục đấu tranh thì cuối cùng Đại mới khai nhận là.
Đưa chị em Duy đến cái khu vực Yên Bảo.
Để chờ đến sáng hôm sau mới đưa đi chôn.
Đến 2 giờ sáng ngày 14 tháng 8.
Đại mới khai nhận đã chở.
Hai chị em Linh cùng Duy.
Đến một nhà nghỉ thuộc khu vực xã Yên Bằng.
Nhưng không nhớ rõ đó là địa điểm nào.
Đã gần tiếp cận được đối tượng tình nghi số 1 của vụ án là Trịnh Quang Duy.
Tuy nhiên, nhiều tiếng đồng hồ đã trôi qua.
Kể từ khi Đại chia tay chị em Duy.
Vì vậy, cần phải hành động gấp.
Truy tìm đối tượng tiếp tục di chuyển.
Lực lượng trinh sát lập tức lên đường tìm kiếm Duy.
Tại khu vực nhà nghỉ theo trí nhớ của Ngô Văn Đại.
Một thông tin từ mũi trinh sát ở Hòa Bình cho biết.
Duy đã liên hệ với một số chị em trong gia đình.
Và có khả năng sáng mai sẽ bắt xe vào Huế.
Phương án vây bắt được các cán bộ chiến sĩ.
Phác thảo tỉ mỉ và chặt chẽ.
Trong đó, quan trọng nhất là phải kiểm soát.
Cả lượng người ra khỏi thành phố.
Chặn trước nếu Duy bắt xe khách để vào Huế.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ khác.
Trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Nam Định.
Theo đó, các trinh sát sẽ tiến hành chốt chặn.
Tại ba cửa ngõ ra vào của tỉnh Nam Định.
Đặc biệt, kiểm tra các xe khách đi ra khỏi địa bàn.
Tin cũng rất là quan trọng. Thì tại một cái nhà nghỉ thuộc thôn Dinh Tần, xã Yên Bằng thì khoảng tối ngày 13 tháng 8 thì xác định có ba cái đối tượng, mà trong ba đối tượng này là hai nam một nữ.
Và có một đối tượng có đặc điểm nhận dạng rất giống với Duy.
Ngay sau khi chúng tôi nhận được cái thông tin này.
Chúng tôi đã triển khai ngay lực lượng xuống áp sát khu vực.
Và tổ chức thu thập thêm cái thông tin tài liệu.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Các trinh sát đã xác định được nơi của chị em Duy.
Ngay trong đêm.
Đến khoảng 4 giờ sáng.
Các trinh sát đã ập vào một nhà nghỉ.
Tại khu vực Dinh Tần, xã Yên Bằng.
Bắt giữ Trịnh Văn Huy và Trịnh Thùy Linh.
Tại cơ quan công an.
Đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vào đêm ngày 12 tháng 8.
Sau khi đã lang thang chơi bời.
Tại các quán internet.
Đến hết sạch tiền.
Duy nảy sinh ý định đến nhà của bà nội để trộm tiền.
Sáng ngày 13 tháng 8.
Tỉnh dậy thấy bà Đủng đang ngồi.
Duy liền lấy chày gỗ và con dao.
Liên tiếp tấn công khiến cho bà Đũng gục tại chỗ.
trong đó có một đối tượng
Nghe tiếng động.
Em họ Duy là Trịnh Minh Khôi.
Ngủ ở ngoài chạy vào.
Duy liền tiếp tục hành vi đó với Khôi.
Theo lời khai của đối tượng.
Các trinh sát đã tìm thấy các vật chứng của vụ án.
Là chiếc chày và con dao nhọn.
Chiếc quần mà Duy mặc khi gây án.
Có vết màu nâu, nghi là máu.
Theo kết quả giám định.
Đó chính là máu của bà Đụng.
Các tăng vật của vụ án được thu giữ.
Là bằng chứng buộc tội Trịnh Quang Duy.
Vụ án đã khép lại sau 24 giờ điều tra khám phá.
Với quyết tâm cao.
Trí tuệ sắc bén của lực lượng cảnh sát.
Phòng chống tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Nam Định.
Sau khi chúng tôi tiến hành làm rõ.
Điều tra và làm rõ.
Trịnh Quang Duy là đối tượng.
Gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Giết bà nội và giết anh họ.
Chúng tôi cũng có.
một đối tượng

Thế này. Thứ nhất là cái nguyên nhân.
Dẫn đến cháu phạm tội.
Trong cái công tác quản lý của gia đình.
Không sát sao với con cái.
Bố mẹ thì đi làm xa.
Để con ở nhà.
Mà bản thân cháu Duy.
Và con gái là chị Linh.
Đã đi lên Hòa Bình.
Đi làm thuê.
Một trong những nguyên nhân đó.
Chính là xuất phát từ nghiện game, nghiện chat.
Do các cháu thiếu tiền.
Cho nên các cháu đã phải có những cái hành vi phạm tội. Ngày 25 tháng 11, phiên tòa xét xử lưu động vụ án Trịnh Quang Duy đã diễn ra ngay tại xã Yên Cường, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định. Theo quy định của pháp luật, Duy phạm tội.
Phạt Trịnh Quang Duy với bản án cao nhất 12 năm tù giam. Những người liên quan là Trịnh Thùy Linh và Ngô Văn Đại. Xét.
Thấy hành vi khai báo thành khẩn và giúp cơ quan.
Điều tra bắt giữ được hung thủ của vụ án.
Nên cơ quan điều tra.
Không xử lý đối với Linh và Đại.
mười hai năm tù
Không biết có đủ để Trịnh Quang Duy.
Nhận thức hết những đau đớn.
Mà mình đã gây ra.
Đây là một bản án đau lòng.
Đồng thời là bài học cảnh tỉnh.
Cho tất cả mọi người.
Mọi gia đình.
Trong việc quản lý và giáo dục con cháu.
Luật pháp Việt Nam quy định.
Là trẻ em từ 14 tuổi.
Đến dưới 16 tuổi.
Thì chỉ chịu cái mức án.
Khung hình phạt cao nhất là chỉ đến.

Còn nếu như cái bị can Trịnh Quang Duy.
Mà đủ 18 tuổi trở lên.
Chắc chắn cái vụ này mức án phải là cao nhất.
Là tử hình.
Nhưng vì bị can là trẻ em.
Mới có 14 tuổi rưỡi.
Cho nên cái mức hình phạt của nhà nước.
Là chỉ là 12 năm.
Đấy là thể hiện.
Tính nhân đạo.
Tính khoan hồng của pháp luật Việt Nam.
Trịnh Quang Duy.
Mặc dù đang ở lứa tuổi định hình nhân cách.
Nhưng thiếu đi sự quan tâm.
Của gia đình.
Duy nghỉ học từ sớm.
Mê chơi điện tử.
Có khi chơi thâu đêm suốt sáng.
Mà gia đình cũng không can ngăn gì.
Nhân cách của Duy cũng không được ai định hướng giáo dục.
Dẫn đến những hành động vi phạm pháp luật.
Và băng hoại giá trị đạo đức.
Hoàn cảnh gia đình cũng thấy thương, thầy có thầy cô thương hại cũng không đánh nhiều, cũng chỉ nhắc nhở nhưng mà nó không nghe. Thế bây giờ mình có muốn nhắn nhủ gì với những cái bạn mà cũng nghiện game như mình không? Bỏ game đi.
Đừng nghiện ngập những trò xấu, chú ý học tập thành người tốt.
Kiếm nghề nghiệp bản thân.
Cho gia đình vui vẻ.
Điều tra cái vụ án và giải quyết vụ án này.
Chúng tôi có một số cái ý kiến và đề nghị.
Các cơ quan đoàn thể.
Cũng như là các ban ngành chức năng của xã hội.
Một, thứ nhất là tăng cường công tác quản lý.
Các cái điểm kinh doanh internet.
Trong cái giáo dục.
Con em mình, nhất là thanh thiếu niên.
Mà giữa thiếu niên và cái tuổi trưởng thành.
Trong các biện pháp quản lý và giáo dục.
Phải có sự phối hợp chặt chẽ.
Giữa gia đình, nhà trường và xã hội.
Quá trình điều tra vụ án này.
Tôi rút được ra một cái bài học thế này.
Sự quản lý giáo dục của gia đình.
Đối với thanh thiếu niên.
Rất là quan trọng.
Thực ra bị can Duy là.
Rất thiếu thốn về cái mặt quản lý.
Rồi giám sát cũng như tình cảm của gia đình.
Bố Duy thì đi làm ăn xa.
Thì lao động ở nước ngoài.
Cái sự quản lý giáo dục của gia đình là.
Là rất là hạn chế.
Vụ án đoạt mạng người nghiêm trọng này.
Có nguyên nhân nảy sinh từ nạn nghiện game.
Trịnh Quang Duy.
Chỉ là đại diện cho một nhóm thanh niên mới lớn.
Bỏ học, thường xuyên tụ tập.
Chơi điện tử thâu đêm suốt sáng.
Đây là nguy cơ nảy sinh tội phạm.
Và các tệ nạn xã hội gây mất ổn định an ninh trật tự.
Chính quyền địa phương.
Và các ngành chức năng cần có sự quan tâm hơn nữa.
Đến lớp thanh thiếu niên này.
Gắn kết với việc quản lý.
Của các cơ quan kinh doanh dịch vụ internet.
Góp phần phòng ngừa.
Ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật.
Để không có những vụ án đau lòng như trên.
Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn.
Một hành trình truy tìm kẻ thù ác.
Đã kết thúc.
Nhưng để giữ được màu xanh bình yên.
Cho cuộc sống hôm nay.
Vẫn còn đó bao cuộc chiến cam go khác nữa.
Đang chờ đợi các anh.
Những người lính hình sự.
Mong rằng các anh sẽ vững bước hơn nữa.
Trên con đường đầy chông gai.
Nhưng cũng rất vinh quang này.
Chuyên mục Hành trình phá án của chúng tôi hôm nay.
Cũng xin được khép lại tại đây.
Chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Các đồng chí và các bạn.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.